Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai chính thức khai mạc sáng ngày hôm nay mùng 4 tháng 12 tại thủ đô Hà Nội.
Đại hội là một sự kiện có ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc, một biểu tượng đặc biệt, sinh động nhất về sự đoàn kết các dân tộc, như cây một cội, như con một nhà.
Tham dự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư và nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng 1.600 đại biểu chính thức đại diện cho 54 dân tộc trên cả nước.
Với chủ đề Dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, các dân tộc bình đẳng, đoàn kết, tôn trọng, giúp đỡ lẫn nhau, phát huy nội lực cùng phát triển với đất nước.
Đại hội nhằm đánh giá những thành tiệu, kết quả thực hiện chính sách dân tộc, công tác dân tộc giai đoạn từ năm 2010 đến năm 2020.
Trong thời gian qua, các cấp ủy Đảng.
Chính quyền đã quan tâm chỉ đạo, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân đã tạo điều kiện phối hợp tổ chức thành công Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số ở 363 huyện, 50 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Phát biểu khai mạc đại hội, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nêu rõ, đây là lần đầu tiên chúng ta có một chương trình mục tiêu quốc gia dành cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số Việt Nam lần thứ hai là diễn đàn giao lưu.
Trao đổi, nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của đồng bào dân tộc thiểu số, tạo sự đồng thuận và niềm tin vững chắc vào sự lãnh đạo của Đảng trước thềm Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Niềm tin được nhân lên gấp bội khi mới đây Bộ Chính trị đã ban hành kết luận số 65 về tiếp tục thực hiện nghị quyết 24 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9 về công tác dân tộc.
đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số việt nam lần thứ hai là diễn đàn giao lưu
Hòa Bình cho biết, mức vốn bố trí cho giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025 là hơn 130.000 tỷ đồng.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2000 vào năm 2030. Đầu tư phát triển toàn diện các lĩnh vực với trọng tâm là phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo bền vững cho đồng bào, phát triển sự nghiệp giáo dục, đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, nâng cao chất lượng công tác chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân. Thể đại hội của đời sống xã hội.
Đại hội đã nghe báo cáo của các điển hình tiên tiến trên các lĩnh vực của đời sống xã hội.
Đồng chí Trương Hòa Bình bày tỏ tin tưởng khối đại đoàn kết các dân tộc sẽ mãi mãi trường tồn và phát huy sức mạnh, đóng góp quan trọng vào công cuộc xây dựng đất nước ta phát triển phồn thịnh, hạnh phúc. Thủ tướng Chính phủ thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước phát biểu ý kiến. Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.